Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, chiều nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tìm vớt được thi thể của một cụ bà 71 tuổi bị nước lũ cuốn trôi.
Nạn nhân được xác định là bà Nguyễn Thị Mỹ, 71 tuổi, trú tại Bình Thuận.
Tối ngày 7 tháng 8, bà Mỹ cùng hai người cháu đến thăm gia đình em gái ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi đi qua cây cầu tre bắc qua suối ở khu vực lòng đập thủy lợi Ia Tam đang thi công.
Thì bà Mỹ không may trượt chân ngã xuống suối.
Vào thời điểm trên, trời mưa to và nước lũ phía trước cầu chảy xiết đã cuốn bà Mỹ mất tích.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã điều động lực lượng phương tiện đến hiện trường tìm kiếm nạn nhân.
Tiến hành kiểm tra đột xuất nơi ở của đối tượng Dương Quang Mẫn, sinh năm 1987.
Thường trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt quả tang Mẫn.
Đang cất giấu một khẩu súng ngắn và 6 viên đạn.
Trước đó vào đêm ngày 5 tháng 8, anh Lương Minh Hiểu, chú cùng phường với Mẫn.
Đỗ chiếc xe ô tô hiệu Innova trong sân nhà.
Thì bị một đối tượng đứng ngoài cổng chĩa súng vào bắn ba phát khiến xe ô tô hư hỏng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Biên Hòa đã tổ chức điều tra truy xét.
Qua sàng lọc, lực lượng điều tra phát hiện Mẫn có nhiều biểu hiện nghi vấn liên quan đến vụ việc.
Bước đầu, Mẫn khai khẩu súng trên do một người bạn thân đưa cho sử dụng để giải quyết khi có mâu thuẫn.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng là Lê Xuân Phương, trú tại phường Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên.
Và Phạm Văn Vinh, chú ở phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, vừa bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố.
Trước đó, trên địa bàn thị xã Duy Tiên và huyện Kim Bảng xảy ra một số vụ trộm cắp xe máy.
Lực lượng công an làm rõ hai đối tượng Lê Xuân Phương và Phạm Văn Vinh.
Là thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên.
Tăng vật thu giữ 15 chiếc xe máy cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2022 đến nay.
Đã thực hiện chót lọt gần 20 vụ trộm cắp xe máy.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng thường lợi dụng sáng sớm.
Dùng kìm cộng lực cắt khóa để đột nhập, trộm cắp xe máy mang đi tiêu thụ.
Ngày hôm nay, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra đột xuất một quán bar trên địa bàn.
Đã phát hiện 36 thanh niên dương tính với ma túy.
Khoảng giờ 15 phút sáng cùng ngày, Công an quận Tân Phú kiểm tra hành chính quán bar.
New Club trên đường Thành Công, phường Tân Thành, quận Tân Phú.
Thời điểm này trong quán bar đang có rất đông khách.
Qua test nhanh ma túy đối với 90 khách và 32 nhân viên của quán bar.
Lực lượng chức năng xác định 36 người có kết quả dương tính với ma túy.
Hiện lực lượng chức năng sàng lọc những người liên quan.
Và làm rõ những sai phạm của quán bar để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thêm một vụ ngộ độc methanol khiến cho 5 người nhập viện.
Sau khi nhóm 5 người này uống rượu pha nhầm với cồn rửa tay.
Xảy ra trên địa bàn tp Hcm.
Thông tin này được Bệnh viện Nhân dân Gia Định xác nhận vào chiều ngày hôm nay.
Bệnh nhân đầu tiên nhập viện cấp cứu vào tối ngày 6 tháng 8.
Sau đó Bệnh viện Nhân dân Gia Định tiếp nhận thêm 4 bệnh nhân khác.
Vào ngày 7 tháng 8 đều trong tình trạng có nồng độ methanol.

Hiện các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng tỉnh táo.
Kèm các biểu hiện như mệt, nôn ói nhiều, mắt mờ.
Qua khai thác thông tin từ bệnh nhân, 5 người này uống rượu chung với nhau.
sự việc đáng tiếc xảy ra do một người rót nhầm chai cồn trong khi ngồi nhậu chung